Kỷ niệm 73 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, từ ngày 31 đến ngày mùng 2 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra nhiều chương trình hoạt động văn hóa đặc sắc như tổ chức trình diễn pháo hoa nghệ thuật tại hầm Thủ Thiêm và công viên văn hóa Đầm Sen.
Cụ thể, trong ngày 1 tháng 9 sẽ diễn ra lễ dâng hoa, dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Tôn Đức Thắng tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh, Bảo tàng Tôn Đức Thắng và công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dịp này, tại các quận, huyện cũng diễn ra các chương trình biểu diễn nghệ thuật phục vụ nhân dân.
Vào lúc 21 giờ đến 21 giờ 15 phút ngày 2 tháng 9, tại nóc hầm Thủ Thiêm, quận 2 sẽ diễn ra buổi trình diễn pháo hoa nghệ thuật tầm cao.
Cùng thời điểm tại công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11 cũng có bắn pháo hoa tầm thấp.